Một thông tin vui với công tác phòng chống dịch tại tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh, đó chính là cuộc chiến với đại dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục ghi nhận những tín hiệu lạc quan với số mắc mới, các nhập viện liên tục giảm mạnh, ở nhóm bệnh nặng, tử vong liên tục duy trì ở mức hai con số.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm ngày 11 tháng 10 cho biết, toàn thành phố hiện có 410.671 trường hợp mắc covid mười chín.
Được Bộ Y tế công bố, số ca F đang cách ly điều trị tại nhà là 17.839 người, số ca đang cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung là 7.357 người.
Số ca nhập viện ở tầng 2 và 3 trong ngày là 906 người. Đặc biệt, số ca tử vong trong ngày 11 tháng 10 tiếp tục ghi nhận mức thấp kỷ lục mới là 73 trường hợp.
Đây là số ca tử vong thấp nhất trong gần 2 tháng qua.
Theo dự báo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, thời gian tới số ca tử vong sẽ tiếp tục.

Nhưng nhóm bệnh nhân nặng và nguy kịch ở tầng ba còn nhiều nên tốc độ sẽ giảm chậm.
Dù dịch bệnh ở tp hcm có nhiều diễn biến khả quan, nhưng Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa đưa ra cảnh báo mới rằng dịch COVID-19 vẫn chưa kết thúc.
Cộng đồng tuyệt đối không được chủ quan mà cần thay đổi cách sống cho phù hợp với tình hình có dịch COVID-19.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin sáng của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Hãy luôn đồng hành và theo dõi những thông tin mới nhất của chúng tôi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.